Trong ngày 30 tháng 3, Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết, đơn vị vẫn đang tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an huyện.
Khẩn trương làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định, đồng thời phối hợp chặt với các đơn vị có liên quan.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Đỗ Duy để khắc phục sự cố xe chở rác 15 tấn làm sập cầu Thúy Lợi ở xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng ngày 29 tháng 3, xe chở rác biển số 65C12738 của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Đỗ Duy.
Có tải trọng 15 tấn đã đi qua cầu Thủy Lợi, chỉ có tải trọng 3,5 tấn, làm cho nhịp cầu bị sụp xuống.
Cầu thủy lợi dài khoảng 20 mét làm bằng khung sắt, sàn lát ván gỗ. Sau sự cố, cầu bị hư hỏng nặng, không thể khắc phục được.
Lý giải nguyên nhân điều khiển xe quá tải trọng qua cầu, tài xế cho biết do nhầm đường, vì là ngày đầu tiên người này chở rác.
Từ nội ô thành phố đến nhà máy xử lý. Cầu Thủy Lợi nằm trên tuyến đường từ chợ Trường Long đến đường 4 Tống 1000.
Cách Ủy ban nhân dân xã hơn 100 mét. Thời điểm cầu sập, xe chở đầy rác. Cầu được xây dựng cách đây 10 năm, cầu bị sập hư hỏng nặng.
Không thể sửa chữa để đảm bảo việc lưu thông thông suốt, không để ùn tắc. Ngay sau khi xảy ra sự cố, Công an huyện Phong Điền.
Chỉ đạo cảnh sát giao thông và lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, hướng dẫn người dân lưu thông theo hướng khác.
Địa phương cũng đã quyết định xây dựng chiếc cầu tạm để người dân đi lại, dự kiến hoàn thành trong 2 ngày.